Quản lý có hàng trăm cây thông bị đầu độc. Qua kiểm tra, bước đầu cơ quan chức năng xác định tại khoảnh 2 và 3, tiểu khu 460 có 330 cây thông bị đầu độc bằng hình thức khoan lỗ, chặt rễ, bơm thuốc hóa học trên diện tích khoảng 450 m2, trữ lượng gỗ thiệt hại là gần 150 m khối.
Cũng chính tại khu vực này vào năm ngoái, cơ quan chức năng đã bắt quả tang xử lý hai đối tượng có hành vi hủy hoại rừng thông.
Năm hectare rừng keo của một hộ dân tự dưng bốc cháy.
Bốn hectare cao su gần đó bị chặt sát gốc gây thiệt hại lớn về tài sản.
Nghi ngờ có kẻ phá hoại kinh tế, công an địa phương đang vào cuộc để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ghi nhận tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Theo ông Cao Nguyên Lâm, người sở hữu 15 hecta keo 5 năm tuổi tại Buôn Quen, xã Ea Ba, huyện Sông Hinh.
Vào lúc 11 giờ trưa ngày 13 tháng 8, gia đình ông phát hiện một góc vườn keo của mình bỗng dưng cháy lớn.
Nhờ lực lượng chức năng của xã Ea Ba cùng với người nhà có mặt kịp thời.
Nên ngọn lửa được dập tắt.
Tuy nhiên, khi kiểm tra lại vườn keo, ông Lâm phát hiện có tới 6 điểm cháy khác cách xa nhau tại vườn.
Nó cháy. Nhưng mà khi mà phát hiện ra trong chữa cháy dập tắt xong rồi đi trong đám á, là rất nhiều chỗ, tới 6-7 chỗ người ta đốt.
lột không cháy bán không được
thiệt hại là nằm khoảng tỷ tám chín trăm linh triệu đó
Hoang mang hơn, ngay chiều cùng ngày, ông Lâm phát hiện diện tích gần 4 hecta cây cao su, khoảng 3.000 cây, 2 năm tuổi gần đó cũng bị chặt không thương tiếc. To. Đường kính mấy phân này.
Vết chặt sắc, sát gốc, không thể phục hồi.
Với kinh nghiệm trồng cao su nhiều năm, ông Lâm cho biết để chặt diện tích lớn như vậy trong một đêm.
Cần khoảng từ 4 đến 6 người thực hiện.
Lần thiết lập hợp tác là mở rộng đối tượng doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tiếp cận với những kỹ năng quảng bá, bán hàng bằng công cụ kỹ thuật số.
Thống kê của ASEAN cho thấy tại khu vực này đến 98% doanh nghiệp có quy mô nhỏ và vừa.
Tạo nên 45% GDP của quốc gia cũng như giữ 64% số việc làm.
Tuy nhiên, một thống kê khác lại cho thấy chỉ có 16% số lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tại Đông Nam Á tận dụng được công cụ kỹ thuật số trong phát triển kinh doanh, xây dựng thương hiệu.
Do đó, từ tháng 6 năm 2018, Bộ Công Thương có sự bảo trợ cho Google cùng 200 đối tác.
Để thực hiện chương trình Bệ phóng Việt Nam Digital, liên tục mở các khóa đào tạo kỹ năng.
Sử dụng phần mềm trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây để áp dụng vào hoạt động thường nhật.
Mục tiêu là đào tạo cho 500.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ trên cả nước.
Một dự án đồng hành được khởi động trong tháng 8 năm 2019 là xe buýt kỹ thuật số.
Các lớp học lưu động sẽ di chuyển đến 59 tỉnh thành để cập nhật kiến thức, công cụ số.
Cho đến hết tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Đang vào chính vụ, hơn 500 xe container chở thanh long bị ùn ứ tại cửa khẩu Lào Cai.
Khi làm thủ tục xuất khẩu sang Trung Quốc.
Cho đến chiều qua, Phó Chi cục trưởng Hải quan cửa khẩu quốc tế Lào Cai cho biết.
Đã thông quan được 50% tổng số xe này.
Số xe chở thanh long xuất khẩu đang bị ách lại tại khu vực cửa khẩu Kim Thành.
Thuộc cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Trước đó, do phía Trung Quốc gặp sự cố một số thiết bị kiểm soát tải trọng.
Trong khoảng nửa ngày nên đã làm ách tắc việc thông quan mặt hàng thanh long nhập khẩu.
Từ Việt Nam và Trung Quốc.
Trong khi đó thì tại Phú Yên, bên cạnh thiếu nước, nắng hạn kéo dài cũng đã khiến.
Cho nhiều vùng trồng mía của tỉnh này bị chết trắng.
Khó khăn chồng chất đối với người dân trồng mía tại các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên.
Diện tích mía chết tập trung ở hầu hết vùng trồng mía không chủ động được nước tưới.
Độ dốc lớn thuộc các xã Sơn Hà, Sơn Nguyên, Suối Bạc, Krongpa, Ea Charang.
Tỷ lệ mía chết là từ 30 cho đến 80.
Theo thống kê chưa đầy đủ, chỉ riêng vùng nguyên liệu của nhà máy đường KCP.
Diện tích mía chết là gần 2.000 ha.
Vụ mía năm nay trung bình 1 hecta mía, nhà máy đầu tư trước cho nông dân 10 triệu đồng.
Mía chết, nông dân không có tiền trả nợ cho nhà máy, nhà máy không thu hồi được vốn đầu tư.
Ngoài ra, với tình trạng nắng hạn như hiện nay, dự kiến trong vụ ép tới đây.
Nhà máy đường KCP sẽ thiếu hụt nguyên liệu trầm trọng.
Vài ngày qua, người dân đổ xô mua cá tầm trên đường Trường Trinh.
Quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh với giá 100.000 đồng một kg, rẻ hơn 3 lần so với giá bán trong cửa hàng.
Tại địa điểm này, người dân giao bán cá tầm chết ngộp đem về từ Lâm Đồng sau đợt lũ.
Trong bán kính 50 m đường Trường Trinh có khoảng 3 điểm bán tương tự.
Tại các vựa hải sản, giá cá tầm sống giao động khoảng từ 300 đến 400 nghìn đồng một kg.
Trong đợt mưa lũ từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 8, Lâm Đồng có hơn 2.400 căn nhà bị ngập.
Hơn 310 tấn cá tầm bị cuốn trôi, nhiều đường giao thông hư hỏng.
Thiệt hại ước tính khoảng hơn 130 tỷ đồng. Và thông tin vừa rồi cũng.